Theo báo cáo nhanh từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi.
Tính đến 16 h ngày bảy tháng 12, do mưa lũ, tỉnh Quảng Ngãi đã có 9 người chết, gồm Bình Sơn 2 người.
Nghĩa Hành 1 người, Đức Phổ 2 người, Ba Tơ 2 người, Sơn Hà 2 người và một người mất tích tại huyện Mộ Đức.
Mưa lũ cũng đã làm 10 nhà bị thiệt hại hoàn toàn, 69 nhà bị hư hỏng và trên 1.800 ngôi nhà bị ngập lụt.
Thống kê toàn tỉnh có gần 700 hectare diện tích lúa và trên 3.500 hectare hoa màu bị thiệt hại.
Hơn 620 ha diện tích cây trồng hàng năm bị hư hỏng và gần 140 ha diện tích đất canh tác bị sa bồi thủy phá.
Mưa lũ cũng làm nhiều đập thủy lợi, kênh nội đồng và nhiều hệ thống cống, kè đê và bờ sông suối bị sạt lở, hư hỏng.
Các tuyến đường quốc lộ và đường liên tỉnh xã bị sạt lở hàng chục điểm, cầu bị hư hỏng nặng, 9 cầu tạm bị cuốn trôi.
Hàng trăm hộ dân ở huyện Nghĩa Hành, huyện Tư Nghĩa, huyện Đức Phổ, huyện Mộ Đức vẫn đang bị cô lập, chia cắt.
Cuộc sống của các hộ dân này đang gặp rất nhiều khó khăn khi lượng lương thực dự trữ đã hết, nhất là nước sạch để ăn uống đã dần cạn kiệt.
Trong khi đó, hầu hết các hồ chứa đã đầy nước.
Các hồ đập như Liệt Sơn, Diên Trường, Núi Ngang, hồ chứa nước Nước Trong và hồ chứa nước thủy điện Đắc Rin vẫn đang xả nước hoặc xả tràn nước qua cửa tràn.
Do đó, tuy lượng mưa có giảm nhưng mực nước ở các sông suối trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi vẫn ở mức cao, hiện sông Vệ và sông Trà Câu vẫn ở trên mức báo động 3.